Hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đang tồn tại một số điểm gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Để khắc phục tình trạng này, trong thời gian qua, ngành chuyên môn và chính quyền các địa phương.
Đã tham mưu cho tỉnh một số giải pháp cụ thể.
Song việc xử lý cũng đang gặp phải những khó khăn nhất định. Phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có nhiều điểm đen gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Nhưng chưa được xử lý triệt đề.
Thời gian qua, Sở Tài nguyên và Môi trường đã lập và phê duyệt đề cương các dự án xử lý triệt để.
Những điểm gây ô nhiễm môi trường, thế nhưng do gặp phải một số khó khăn.
Nhất là chưa có kinh phí nên đến nay việc khắc phục vẫn chưa được thực hiện.
Thì phải là xin hỗ trợ trung ương, mà trung ương thì lại phụ thuộc vào cái kinh phí. Đấy, do vậy phải từng bước một, thì đây là cái mà cũng hạn chế trong cái thực hiện cái công tác của môi trường. Tình trạng ô nhiễm môi trường tại một số điểm trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đang từng ngày.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân sinh sống trong khu vực.
Trong lúc chờ kinh phí để xử lý triệt để, thiết nghĩ ngành chuyên môn và chính quyền các địa phương.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu và có biện pháp tự bảo vệ hiệu quả.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.